Bên lề hội nghị thượng đỉnh kinh doanh Việt Nam trong khuôn khổ tuần lễ cấp cao APEC.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp bà Victoria Kwakwa.
Phó Chủ tịch Ngân hàng Thế giới World Bank khu vực Đông Á và Thái Bình Dương.
Ngoài ra, Thủ tướng cũng đã tiếp các doanh nghiệp nước ngoài lớn.
Thuộc Liên minh Doanh nghiệp Hoa Kỳ APEC và ExxonMobil.
Vui mừng gặp lại bà Khoa Khoa, người bạn thân thiết gắn bó với Việt Nam.
Thủ tướng cho rằng thời gian qua World Bank và Việt Nam đã có những hợp tác hiệu quả.
Trong báo cáo 2035 năm 2016, World Bank đã có những đánh giá tích cực về Việt Nam.
Không chỉ về mặt tài chính mà nhiều lĩnh vực khác.
Việt Nam luôn đánh giá cao vị thế của World Bank trong các diễn đàn quốc tế và khu vực.
Bà Qua Qua bày tỏ vui mừng được quay trở lại Việt Nam.
Và tiếp tục duy trì các hoạt động hợp tác của World Bank tại Việt Nam.
Bà ấn tượng với tăng trưởng kinh tế của Việt Nam trong năm 2015.
Và Việt Nam tiếp tục là điểm đến của các nhà đầu tư nước ngoài.
Góp ý cho Việt Nam, bà Qua mong muốn Việt Nam.
Thúc đẩy đánh giá rủi ro và cơ cấu lại hệ thống tài chính.
Cũng như có đột phá trong xử lý nợ xấu.
World Bank luôn sẵn sàng hỗ trợ Việt Nam trong công tác này.
Và mong muốn giúp Việt Nam thực hiện chương trình nghị sự.
Thúc đẩy sự phát triển bao trùm của hệ thống tài chính.
Trong bối cảnh nhu cầu vốn cho phát triển cơ sở hạ tầng của Việt Nam rất lớn.
World Bank cũng mong muốn hợp tác với Việt Nam trong huy động nguồn lực để phát triển.
Bên cạnh thúc đẩy các dự án hợp tác, hợp tác công tư PPP.
Thì World Bank cũng muốn giúp Việt Nam xây dựng cơ chế.
Thu hút nhiều hơn vốn từ khu vực tư nhân bằng các hình thức khác.
Trong bối cảnh Việt Nam gần đến trần nợ công, khó tiếp cận các khoản vay.
World Bank mong muốn hợp tác với Việt Nam để xây dựng các biện pháp.
Mang tính chiến lược để giải quyết vấn đề này.
Hoàn nghênh các đề xuất của bà Kwakwa, Thủ tướng cho biết Việt Nam.
Có giới hạn trần nợ công không quá 65% GDP.
Đây là bài toán khó, đòi hỏi một mặt phải tăng GDP mạnh hơn.
Đồng thời chọn những dự án quan trọng, thiết thực để đầu tư.
Tâm trọng điểm. Trong đó vấn đề hợp tác, hợp tác công tư PPP là rất quan trọng với Việt Nam hiện nay.
Việt Nam đã có quy định về vấn đề hợp tác, hợp tác công tư PPP.
Tuy nhiên, vẫn chưa thu hút hiệu quả vốn đầu tư tư nhân.
Do vậy, Thủ tướng mong muốn hợp tác với World Bank trong việc xây dựng thể chế.
Để nâng cao hiệu quả thu hút vốn đầu tư tư nhân trong bối cảnh trần nợ công đặt ra.
Thủ tướng giao Văn phòng Chính phủ, Ngân hàng Nhà nước phối hợp cùng các bộ ngành liên quan.
Hợp tác với World Bank tại Việt Nam để nghiên cứu.
Xây dựng thể chế về việc huy động vốn tư nhân hiệu quả.
Tiếp ông Philip Loster, giám đốc điều hành Diễn đàn Kinh tế Thế giới.
Thủ tướng cho rằng sự tham dự của giám đốc điều hành WEF sẽ góp phần vào thành công.
Của hội nghị cấp cao APEC tại Việt Nam.
Thủ tướng bày tỏ mong muốn thúc đẩy hợp tác hơn nữa với WEF.
Thủ tướng hoan nghênh việc WEF đề xuất và phối hợp với Việt Nam tổ chức hai hội thảo.
Về năng lực cạnh tranh quốc gia và phát triển cơ.
Sở hạ tầng trong tháng 11 này để khởi động việc triển khai kế hoạch hợp tác giữa Việt Nam và WEF.
Đây là hai hoạt động có ý nghĩa thiết thực, có chủ đề đáp ứng sự quan tâm của Việt Nam.
Về hội nghị WEF ASEAN 2018 tại Việt Nam, Thủ tướng đề nghị WEF phối hợp với Việt Nam.
Lựa chọn chủ đề, nội dung phù hợp, đáp ứng quan tâm và lợi ích chung.
Của cộng đồng doanh nghiệp các nước ASEAN.
Tại buổi tiếp, ông Marot, Tổng giám đốc tập đoàn Abbott.
Thủ tướng hoan nghênh và đánh giá cao việc Abbott tích cực tham dự và tài trợ thiết thực.
Cho các hoạt động của tuần lễ cấp cao APEC hai nghìn hai mươi.
Đánh giá cao việc Abbott đầu tư, kinh doanh, sản xuất thực phẩm dinh dưỡng, sữa các loại tại Việt Nam.
Thủ tướng cũng ghi nhận những hoạt động tích cực của Abbott.
Thúc đẩy hợp tác kinh tế Việt Mỹ và tham gia nhiều hoạt động xã hội thiết thực ở Việt Nam.
Thủ tướng đề nghị Abbott tiếp tục tăng cường hợp tác đầu tư.
Gắn với ứng dụng chuyển giao công nghệ hiện đại trong lĩnh vực y tế.
Dược phẩm với nhiều sản phẩm thuốc có chất lượng tốt, giá thành rẻ.
Thủ tướng cũng khuyến khích Abbott đầu tư, hợp tác với Việt Nam trong lĩnh vực an toàn thực phẩm.
Bên lề hội nghị thượng đỉnh kinh doanh Việt Nam VPS.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã tiếp lãnh đạo các doanh nghiệp thuộc Liên minh Doanh nghiệp Hoa Kỳ APEC.
Do bà Monica Wali, Chủ tịch Liên minh Doanh nghiệp Hoa Kỳ APEC dẫn đầu.
Tiếp đoàn doanh nghiệp lớn của Trung Quốc do ông Trần Châu.
Phó Chủ tịch Ủy ban Xúc tiến Thương mại Quốc tế Trung Quốc CCPIT dẫn đầu.
Tiếp các tập đoàn ExxonMobil, BWC.
Cũng trong chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp ông Toshimitsu Motegi.
Bộ trưởng Tái thiết Kinh tế Nhật Bản.